Với lượng rác thải ra là hơn 14 tấn rác mỗi ngày.
Kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè luôn xảy ra tình trạng ô nhiễm khiến cá chết hàng loạt.
Để có thể cải thiện được môi trường nước.
Thì Trung tâm Quản lý Đường thủy thuộc Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Đã bắt đầu nạo vét bùn lắng dọc kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Việc nạo vét bắt đầu từ ngày 26 tháng 2, chia thành 3 đợt.
Mỗi đợt kéo dài khoảng 75 ngày.
Phạm vi nạo vét suốt toàn tuyến kênh, bắt đầu từ đường Úc Tịch.
Quận Tân Bình, kéo dài đến ngã ba sông Sài Gòn, quận 1.
Chất thải từ các cống tích tụ bùn đất ở lòng kênh.
Sau thời gian bồi lắng đã gây mùi hôi, ảnh hưởng đến cuộc sống người dân.
Đơn vị thi công dùng chế phẩm sinh học IM để ngăn mùi hôi của bùn.
Trước khi chuyển đến khu liên hợp xử lý chất thải Đa Phước.
Kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè kéo dài qua nhiều quận trung tâm.
Nên thời gian qua, ngành chức năng của thành phố đã có nhiều giải pháp.
Như khơi thông dòng chảy, lắp máy quạt tạo oxy.
Quan trắc giám sát chất lượng nước, vớt rác thải, lục bình.
Để cải thiện môi trường nước, giảm thiểu ô nhiễm trên tuyến kênh.